Tại Nhà văn hóa Thanh niên Thành phố Hồ Chí Minh, Thành đoàn thành phố phối hợp với Sở Tài nguyên và Môi trường.
Sở Công Thương Tp Hcm, Liên hiệp Hợp tác xã Thương mại Tp Hcm và báo Sài Gòn Giải phóng.
Tổ chức chiến dịch Giờ trái đất năm hai nghìn mười chín.
Đây là sự kiện xã hội mang ý nghĩa bảo vệ môi trường.
Chương trình năm nay thu hút hơn 2.000 tình nguyện viên tham gia.
Năm nay, bên cạnh các hoạt động truyền thống tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chiến dịch tiếp tục nhận được sự ủng hộ từ các tỉnh thành khác.
Cùng các tình nguyện viên online giúp chương trình lan tỏa đến khắp 64 tỉnh thành cả nước.
Và kết nối với gần 200 quốc gia trên thế giới.
Chiến dịch tiếp tục duy trì và đổi mới thêm các hoạt động truyền thống.
Gồm dự án Chuyển động xanh, Cộng đồng xanh, Điểm đến xanh.
Đội hình cải tạo hệ thống điện miễn phí cho các hộ gia đình khó khăn.
Kết nối xanh, góp phần lan tỏa tinh thần của chiến dịch đến các đối tượng.
Ở nhiều độ tuổi, ngành nghề, môi trường sống khác nhau trong xã hội.
Chiến dịch năm nay sẽ có những điểm mới khá là nổi bật trong năm nay.
Bao gồm đặc biệt nhất là dự án cộng đồng xanh.
Sẽ có cái hoạt động là các bạn sẽ cùng nhau kêu gọi người dân.
Và sẽ phỏng vấn vào người dân qua các clip với câu hỏi là.
Bạn có biết gì giờ trái đất năm nay hay không và bạn sẽ làm gì?
Để cùng đồng hành với Giờ Trái Đất Việt Nam năm nay.
Và mình hy vọng là chiến dịch Giờ Trái Đất năm nay sẽ lan rộng hơn nữa.
Và cũng như là ảnh hưởng nhiều hơn nữa.
Với cộng đồng người Việt cũng như là đặc biệt là cộng đồng các bạn sinh viên, học sinh Việt Nam.
Chiến dịch Giờ trái đất nhằm kêu gọi cá nhân, tổ chức tham gia các hoạt động tiết kiệm năng lượng.
Hành động cùng tắt đèn và thiết bị điện không cần thiết trong một giờ diễn ra sự kiện.
Góp phần nâng cao ý thức, trách nhiệm của toàn xã hội trong việc tiết kiệm điện.
Sử dụng năng lượng hiệu quả, giảm tác hại do biến đổi khí hậu gây ra.
Mình thấy chương trình là một hoạt động ý nghĩa.
Tại vì khuyến khích mọi người bảo vệ môi trường, tiết kiệm điện.
Mình muốn thông qua chương trình này thì mọi người nâng cao ý thức bảo vệ môi trường.
Và có nhiều bạn trẻ hơn nữa tham gia vào chương trình 60 phút giờ trái đất.
Tại buổi lễ ra quân, điểm nhấn có hai hoạt động là đồng loạt 2.000 tình nguyện viên đổi hình đại diện.
Ảnh của Facebook cá nhân theo sự kiện đã đăng ký trên website Giờ Trái Đất.
Và cùng hòa nhịp trong bài nhảy flash mob nối vòng tay lớn.
Và đặc biệt là dự án Chuyển động xanh ra quân với hoạt động đạp xe tuyên truyền.
Trên các tuyến đường trung tâm thành phố.
Có sự tham gia của đại sứ chiến dịch cùng 1.000 thanh niên tình nguyện từ các đơn vị đồng hành.